Thưa quý vị, năm 2018, ngành nông nghiệp Việt Nam chứng kiến những con số kỷ lục về kim ngạch xuất khẩu nhiều mặt hàng nông lâm thủy sản.
Với kỷ lục 40 tỷ đô la Mỹ, tổng kim ngạch xuất khẩu ngành nông nghiệp đã vượt kế hoạch chính phủ giao và là mức tăng trưởng cao nhất trong 10 năm qua.
Thế nhưng ngay trong quý 1 năm 2019, mức tăng trưởng ngành nông nghiệp lại sụt giảm nghiêm trọng, báo hiệu nhiều khó khăn trong năm nay.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về vấn đề này qua phần trình bày của biên tập viên Thúy Quỳnh. Xin mời chị.
Thúy Quỳnh. Vâng, cảm ơn biên tập viên Thanh Hương. Thưa quý vị và các bạn, chỉ mới 3 tháng đầu năm mà ngành nông nghiệp đã chịu khá nhiều khó khăn từ những dịch bệnh trong chăn nuôi đến sụt giảm sản lượng nông sản khiến xuất khẩu bị ảnh hưởng.
Để quý vị và các bạn có nhiều góc nhìn hơn về vấn đề này thì chúng tôi đã mời tới trường quay ngày hôm nay ông Nguyễn Chí Ngọc là Phó Chủ tịch kiêm Tổng Thư ký Tổng hội Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Vâng, xin chào các quý vị.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân ạ.
Trước khi đến với cuộc trò chuyện thì xin mời ông cũng như quý vị khán giả chúng ta hãy cùng theo dõi một ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản tháng 3 đạt 3,3 tỷ đô la Mỹ, đưa tổng kim ngạch xuất khẩu quý 1 năm 2019 đạt 8,8 tỷ đô la Mỹ, giảm 2,9% so với cùng kỳ năm 2018.
Cụ thể, giá trị xuất khẩu các mặt hàng nông sản chính ước đạt 4,2 tỷ đô la Mỹ, giảm 13,4%.
Thủy sản đạt 1,8 tỷ usd, tăng 0,5%.
Các mặt hàng lâm sản chính đạt 2,4 tỷ usd, tăng 16.
Tuy nhiên, nhiều mặt hàng nông sản chủ lực vẫn tiếp diễn đà giảm.
Khối lượng gạo xuất khẩu 3 tháng đầu năm ước đạt 1,43 triệu tấn với 593 triệu đô la Mỹ, giảm 3,5% về khối lượng và giảm 20,2% về giá trị so với cùng kỳ năm 2018.
Xuất khẩu rau quả quý I cũng giảm 9,3% so với cùng kỳ năm 2017.
Trong tháng 3, thị trường cà phê trong nước vẫn biến động giảm cùng xu hướng với thị trường cà phê thế giới.
Giá cà phê các tỉnh Tây Nguyên giảm xuống còn 32.200 đồng đến 33.200 đồng một kg.
Giá hồ tiêu xuất khẩu vẫn tiếp tục giảm mạnh với mức 27.
Thưa ông, như là trong đoạn clip vừa rồi có đề cập thì với những con số sụt giảm đáng kể như vậy.
Ông đánh giá thế nào về những khó khăn mà ngành nông nghiệp sẽ phải đối mặt trong năm nay?
Những con số này nói lên một điều, đó là bước vào những tháng đầu năm của 2019 là chúng ta gặp rất nhiều khó khăn.
Đối với sản xuất nông nghiệp, đặc biệt đối với xuất khẩu nông sản của chúng ta ra thị trường quốc tế.
Nhìn nhận một vấn đề ngay từ đầu năm để có những giải pháp thiết thực, cụ thể cho những tháng bắt đầu từ tháng 4 trở đi.
Cho đến cuối năm là một điều hết sức cần thiết.
Chúng ta có thể tự tin, nhưng tự tin phải trên quyết tâm để tổ chức triển khai.
Thực hiện có hiệu quả những chính sách, những chủ trương, những giải pháp đã được đề ra.
Xuất khẩu nông nghiệp sụt giảm nhanh như vậy thì theo ông nguyên nhân là do đâu ạ?
Về chủ quan thì chúng ta có thể nói là cái việc sản xuất của chúng ta theo chuỗi giá trị trên một cái nền tảng sản xuất nhỏ lẻ.
Manh mún đã là hạn chế đến vấn đề năng suất, sản lượng cũng như giá thành của các cái sản phẩm của chúng ta.
Cái khó khăn về thị trường, trong đó có thị trường quốc tế.
Với một cái dự báo là phát triển kinh tế thế giới bị chững lại, một số nước nhập khẩu chính các mặt hàng nông sản của chúng ta.
Họ cũng đưa ra những hàng rào thuế quan, những hàng rào kỹ thuật ảnh hưởng đến cái việc xuất khẩu của chúng ta.
Chúng ta phải tìm cách khắc phục những cái nguyên nhân khách quan và chủ quan này ngay từ bây giờ.
Nhưng trong năm 2019 thì ngành nông nghiệp đưa ra kỳ vọng đó là 43 tỷ đô la Mỹ tổng kim ngạch xuất khẩu với tốc độ tăng trưởng là khoảng 2,9.
Đến 3,1%. Vậy thì theo ông là kỳ vọng này thì có quá cao hay không? Chúng ta liệu có thực hiện được cái mục tiêu mà đề ra hay không ạ?
Về chỉ tiêu phấn đấu của năm 2019 như vậy là khá cao.
Chúng ta bắt đầu từ những cái kết quả có thể nói là đột biến trong năm 2000.
Nhưng đề ra những chỉ tiêu này theo chúng tôi là cũng có những cái căn cứ để chúng ta phải phấn đấu để đạt được cái mục tiêu đó trong năm 2020.
Cụ thể ở đây là chúng ta sẽ dựa vào đâu để có thể thực hiện được mục tiêu này?
Trước hết thì chúng ta phải dựa vào cái quá trình của tái cấu trúc ngành nông nghiệp đã được triển khai nhiều năm qua.
Và kết quả của nó đã được khẳng định trong năm 2018 và tiếp tục được khẳng định trong năm 2019.
Vậy thì trước mắt là chúng ta cần phải làm gì để đảm bảo mức tăng trưởng nông nghiệp trong năm nay?

Tiếp tục tái cấu trúc ngành nông nghiệp theo hướng từ chuyển mạnh từ số lượng sang chất lượng.
Với những cái giải pháp tổ chức lại sản xuất, đặc biệt tổ chức lại sản xuất theo chuỗi giá trị.
Hơn nữa thì chúng tôi thấy là muốn đạt được những cái kết quả như vậy phải có những cú hích thực sự mạnh.
Thế thì những cái cú hích đó là cái gì?
Thì chúng tôi nghĩ đầu tiên một loạt những cơ chế chính sách mà năm 2018 đã được ban hành.
Thì phải tổ chức thực hiện có hiệu quả nhất.
Nếu không tổ chức thực hiện có hiệu quả, chúng ta khó có thể thực hiện được chỉ tiêu chúng ta đề ra.
Những chính sách đó muốn đưa vào cuộc sống thì các cấp, các ngành, cả bộ máy của chúng ta phải vào cuộc.
Đó là những giải pháp, nhưng rõ ràng câu chuyện từ giải pháp cho đến việc mà chúng ta thực hiện được hay không.
Thì còn cả là một vấn đề.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào?
Muốn rút ngắn cái khoảng cách đó không có cách nào khác ngành nông nghiệp, bà con nông dân.
Phải quyết tâm ngay từ quý 2 năm 2019.
Để những quyết sách đó, để những chủ trương chính sách đó được đi vào cuộc sống.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, nhiều chuyên gia vẫn nhận định khả quan về xuất khẩu nông nghiệp năm 2000.
Bởi trong quý 2, nhiều mặt hàng nông sản chủ lực của chúng ta vẫn có ưu thế lớn.
Tuy nhiên, để đạt được mục tiêu kỳ vọng, ngoài những giải pháp trước mắt.
Thì chúng ta cũng cần thực hiện nghiêm túc hơn những giải pháp dài hạn.
Để phát triển ngành nông nghiệp một cách bền vững trong tương lai.